Trước thông tin từ các trang mạng xã hội lan truyền về hoạt động thử nghiệm của Uber tại Đà Nẵng.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng đã phủ nhận thông tin trên.
Bởi địa phương chưa có chủ trương cho phép thí điểm triển khai hoạt động này.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Chủ trương của thành phố là chưa thực hiện thí điểm triển khai ứng dụng khoa học hỗ trợ quản lý.
Và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng, trong đó có Uber.
Cho đến khi có kết quả tổng kết 2 năm thực hiện thí điểm của Bộ Giao thông Vận tải và Chính phủ.
Sau khi Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định cụ thể về quản lý hoạt động của loại hình vận tải này.
Và chính thức đưa loại hình này vào hoạt động trên phạm vi cả nước.
Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai thực hiện theo quy định tại Đà Nẵng.
Liên quan đến thông tin về hoạt động thử nghiệm.
Thành phố Đà Nẵng sẽ làm việc với Uber Việt Nam để dừng việc triển khai thử nghiệm ứng dụng Uber tại Đà Nẵng.